Một bị cáo ở Đà Nẵng đã lôi kéo em gái vào đường dây ma túy, thậm chí từng nhờ mẹ ruột ở nhà giao ma túy cho người nghiện.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động đối với hai chị em bị cáo Nguyễn Thị Xuân Anh và Nguyễn Thị Hồng Ngọc.
Cùng chú tại quận Liên Triều, cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Từ tháng 1 năm 2021, Xuân Anh bắt đầu buôn ma túy.
Bị cáo liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Nam, mua 300 g ma túy đá về nhà chia nhỏ rồi bán lại.
Mỗi lần các đối tượng nghiện cần mua ma túy, Xuân Anh đều hẹn đến các khu vực quanh nhà để giao dịch.
Những lúc vắng nhà thì bị cáo nhờ em gái là Hồng Ngọc và mẹ ruột ở nhà giao ma túy và nhận tiền.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Xuân Anh 20 năm tù, Ngọc 7 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Hà Nội cho biết các cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc cháu bé 1 tuổi bị hành hạ ở phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Trước đó, công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa tiếp nhận tin báo từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trường hợp cháu bé 1 tuổi quê Hà Tĩnh nhập viện trong tình trạng tím tái, ly bì và sốt cao, nghi bị ngược đãi hành hạ.
Qua điều tra, ngày 21 tháng 7, mẹ cháu thuê Đoàn Diệu Linh ở Hà Nội trông cháu với giá 3 triệu đồng một tháng.
Do cháu bị sốt và quấy khóc nên Linh và chồng là Hoàng Thế Vũ đã dùng dây sạc điện thoại buộc chân.
Dùng que gỗ, búa nhựa đánh vào đầu người và dùng chăn quấn, dùng băng dính.
Bịt miệng cháu. Đến ngày 26 tháng 7, thấy cháu bé mệt mỏi khó thở, Vũ và Linh đưa cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến việc dàn hàng chụp ảnh trên cầu Cửa Hội, hai tài xế ở Nghệ An đã bị công an huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Xử phạt tổng cộng 5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Các tài xế bị xử phạt với lỗi dừng đỗ ô tô trên cầu gây mất an toàn giao thông.
Ngoài ra, chủ xe khách chở 20 người dừng trên cầu sẽ đến làm việc và xử lý sau.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 7, khoảng 20 người mặc đồng phục dừng gian hàng cùng ba ô tô trên cầu Cửa Hội để chụp ảnh.
Lúc này ô tô tải chạy qua đã suýt đâm vào nhóm người này.
Sự việc được camera hành trình của xe tải ghi lại và đăng lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh đã vào cuộc xác minh.
Và liên hệ với chủ phương tiện vi phạm để xử lý.
Thông tin từ Công an tỉnh Yên Bái cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chân ma túy trên cao tốc Nội Bài Lào Cai. Khoảng 9.
Giờ 30 phút ngày 26 tháng 7, thông qua hệ thống giám sát, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô 20A 543.
Di chuyển vào cao tốc theo hướng Lào Cai đi Hà Nội có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra nhanh chóng theo dõi và áp sát đối tượng cùng chiếc ô tô và thực hiện kiểm tra hành chính người, phương tiện.
Đối tượng có thái độ chống đối, có biểu hiện đã sử dụng ma túy nên cảnh sát buộc phải khống chế tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, cảnh sát tìm thấy bên trong có một bao tải chứa 9 bánh heroin và 30 túi hồng phiến.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng khai tên là Dương Quang Đại, chú tỉnh Thái Nguyên.
Theo lời khai ban đầu của Đại, đối tượng nhận vận chuyển thuê về Thái Nguyên với tiền công 10 triệu đồng một bánh.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an tiếp tục phối hợp bắt giữ thêm hai đối tượng đang chờ ở khu vực trạm dừng nghỉ km 117 chiều Hà Nội đi Lào Cai, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực vùng núi Bắc Bộ, kết hợp vùng hội tụ gió yếu lên đến 5.000 m.
Nên các khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa, mưa rào và rông lốc.
Đặc biệt, mưa lốc đã làm 118 ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích nông nghiệp trên địa bàn tỉnh bị ảnh hưởng.
Nhà bị tốc mái do mưa lốc, trong đó tại huyện Văn Chấn có 98 nhà, huyện Trấn Yên 17 nhà và huyện Văn Yên 3 nhà.
Mưa lớn đã làm ảnh hưởng đến 8,74 hectare lúa, ngô và cây lâm nghiệp cùng một số gia cầm.
Một số công trình của trường học, thủy lợi, cột điện cũng bị sạt lở, gãy đổ tại các huyện Văn Yên, Văn Chấn.
Ước tính thiệt hại khoảng 500 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin thiệt hại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện Văn Yên, Trấn Yên và Văn Chấn cùng chính quyền địa phương đã xuống kiểm tra đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Huy động lực lượng tại chỗ giúp đỡ các gia đình khắc phục hậu quả.
Để hỗ trợ và tạo điều kiện cho học sinh đến trường, năm học này thành phố Đà Nẵng đã quyết định sẽ miễn 100% học phí.
Đối với trẻ mầm non, học sinh phổ thông công lập và ngoài công lập theo mức thu trường công.
Trên thực tế thì chính sách này đã được thành phố Đà Nẵng triển khai từ năm học trước.
Tuy nhiên với năm học này, việc miễn học phí lại càng có ý nghĩa thiết thực hơn.
Bởi theo kế hoạch thì đây chính là năm đầu tiên mức học phí được điều chỉnh tăng cao theo nghị định mới của chính phủ.
Khi nhận được thông tin chính sách miễn học phí của thành phố Đà Nẵng.
Thì em thấy đây là một chương trình đầy ý nghĩa mà thành phố Đà Nẵng đem lại cho các bậc phụ huynh.
Ở tất cả các cấp.
Trong đó có cấp mầm non. Sau 2 năm dịch thì việc chi phí cũng ảnh hưởng rất là nhiều.
Trong đời sống của mỗi gia đình và của mỗi cá nhân.
Thì chính sách này cũng đem lại nhiều cái hỗ trợ cho phụ huynh.
Trong quá trình mà động lực cũng là một động lực để đưa con em đến trường.
Và con tự hào khi mình là một con dân của thành phố Đà Nẵng.
Được hưởng những cái chính sách ưu ái và đặc biệt như thế này.
Và con thấy được điều đó và con sẽ cố gắng.
Và học tập phát triển bản thân mình hơn nữa.
Theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Về hỗ trợ học phí đối với trẻ em mầm non và học sinh phổ thông.
Trong năm học 2022 2023, mức hỗ trợ là 100% học phí.
Theo mức thu học phí công lập, đối tượng áp dụng gồm trẻ mầm non.
Học sinh các trường phổ thông công lập, trẻ mầm non.
Học sinh các trường phổ thông ngoài công lập.
Không áp dụng đối với trẻ mầm non và học sinh phổ thông.
Thuộc cơ sở giáo dục mầm non có vốn đầu tư nước ngoài.
Chúng ta đã có một cái nghị định 81 của chính phủ.
Yêu cầu các địa phương xây dựng lại cái mức học phí.
Phù hợp với địa phương mình.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã xây dựng mức học phí.
Cao hơn 3 lần so với thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, theo như các tỉnh thành thì.
Cả nước bị tác động của đại dịch thì khó.
Đang trình xin Thủ tướng xem xét lại.
Việc gia hạn lại cái thời gian áp dụng.
Trên tinh thần đó, Hội đồng nhân dân thành phố.
Cũng đã thông qua hai cái phương án.
Phương án thứ nhất, nếu sử dụng cái mức học phí cũ hiện hành.
Như hiện nay thì mức hỗ trợ gần 100 tỷ đồng.
Cũng như thực hiện theo cái nghị định 81.
Theo cái mức học phí mới thì cái số tiền là hơn 400 tỷ đồng.
Cùng với việc miễn 100% học phí.
Hội đồng nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thông qua nghị quyết.
Hỗ trợ gần 4,7 tỷ đồng mua sách giáo khoa.
Cho 8.438 học sinh con hộ nghèo, cận nghèo.
Học sinh mồ côi do Covid-19.
Tôi cho nó là một cái chính sách rất là nhân văn.
Và đặc biệt là cái chính sách này nó rất là phù hợp.
Trong cái thời điểm hiện nay, khi mà dịch của chúng ta.
Vẫn còn đang trong cái giai đoạn là phục hồi.
Và cái nền kinh tế cũng còn rất là nhiều khó khăn.
Đây cũng là một trong những cái động lực để giúp.
Cho các em học sinh của cái năm học 2022 2023.
Đặc biệt đó là học sinh lớp 10.
Thực hiện cái chương trình mới.
Các em cũng phụ huynh.
Cùng các em cũng có một cái sự chủ động.
Về cái nguồn kinh phí.
Tác động từ dịch bệnh Covid chưa kịp phục hồi.
Áp lực kinh tế của những gia đình có đông con đi học.
Nhất là với những hộ khó khăn.
Bởi vậy, hỗ trợ học sinh đến trường.
Nhất là quyết định miễn học phí.
Là chính sách hết sức kịp thời.
Nhân văn để không học sinh nào bị bỏ lại phía sau.
Không học sinh nào phải bỏ học.
Cùng với Đà Nẵng.
Trước đó, thành phố Hải Phòng là địa phương đầu tiên.
Quyết định sớm cho việc miễn toàn bộ học phí cho học sinh.
Thưa quý vị, Bộ Y tế thông báo chỉ còn 32 ngày.
Để hoàn thành tiến độ tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Hiện nhiều tỉnh tiêm mũi 2 cho trẻ rất chậm.
Chỉ dưới 19.
Tính đến chiều 30 tháng 7.
Tổng số mũi tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi trên cả nước là hơn 12 triệu liều.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 1 tháng 8 sẽ bắt đầu tháng cao điểm.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Để chuẩn bị cho trẻ đến trường.
Các điểm tiêm sẽ được tổ chức.
Tại trường học đối với học sinh.
Và điểm tiêm công cộng đối với những trẻ không đi học.
Thưa quý vị, diễn biến phức tạp.
Của tội phạm tín dụng đen trong thời gian vừa qua.
Đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Các băng nhóm tội phạm ngày càng có những chiêu trò.
Thủ đoạn tinh vi nhằm dụ dỗ.
Lôi kéo người dân vay tiền.
Và né tránh việc điều tra xử lý của lực lượng chức năng.
Về phía người dân, nhiều người vẫn còn mơ hồ.
Về những quy định liên quan đến hoạt động vay và cho vay.
Chính vì vậy đã dễ dàng sập bẫy tín dụng đen.
Và khi đã mắc vào rồi.
Thì cũng không biết làm cách nào để thoát ra.
Xung quanh vấn đề này.
Luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sẽ có những phân tích tư vấn.
Để mỗi người dân nâng cao cảnh giác.
Với tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm tín dụng đen hiện nay đang gia tăng hoạt động.
Thông qua các ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Người vay chỉ cần chụp ảnh căn cước công dân.
Và thế chấp bằng danh bạ điện thoại.
Là có thể vay số tiền từ 2 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Mà không cần gặp mặt hay ký kết giấy tờ vay nợ nào.
Sau đó các đối tượng sẽ thẩm định danh bạ điện thoại của người vay.
Và giải ngân bằng việc chuyển tiền vào tài khoản cho con nợ.
Người vay sẽ phải thanh toán trong vòng từ 3 đến 5 ngày.
Số tiền gốc ban đầu.
Tiền lãi sẽ được các đối tượng cắt ngay khi giải ngân.
Nếu con nợ không thanh toán được tiền gốc như cam kết.
Thì số tiền sẽ được nhân lên, lãi mẹ đẻ lãi con.
Lên tới từ 1.570% đến 2.190% một năm.
Từ hình thức cho vay này đã có hàng triệu nạn nhân sập bẫy.
Khi không trả được nợ hoặc chậm trả.
Các đối tượng bắt đầu đòi nợ với các hình thức đe dọa, khủng bố.
Không chỉ với người vay nợ mà tất cả những người có liên quan.
Trong đó có cả lãnh đạo công ty nơi người lao động làm việc.
Mới đây, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Đã phải kêu cứu về tín dụng đen hoành hành.
Đe dọa lãnh đạo của các doanh nghiệp.
Hoạt động tín dụng đen núp bóng dưới các app cho vay.
Với thủ tục nghe thì rất là đơn giản nhưng tinh vi.
Nhằm tìm mọi cách để móc tiền của người vay.
Từ các vụ án đã đưa ra xét xử liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Luật sư Đặng Văn Cường có những phân tích về phương thức thủ đoạn.
Của tội phạm và tư vấn kỹ năng cần thiết để người dân hành động.
Khi sập bẫy tín dụng đen.
Trước hết, giao dịch vay tiền là do hai bên cùng thỏa thuận.
Vậy thì trong trường hợp nào được coi là tín dụng đen và bị truy cứu trách nhiệm hình sự? Khi nói tín dụng đen thì người dân ai cũng biết, đặc biệt là người lao động. Nhưng mà để hiểu rõ cụ thể về nó.
Và xác định cái tính chất nguy hại của nó như thế nào thì không phải ai cũng.
Tường tận. Thì ở đây trước tiên phải nói rằng là tín dụng đen là một hoạt động tín dụng, là một hoạt động cho vay. Cho vay ở đây có thể là các cá nhân tự phát cho vay.
Hoặc là các tổ chức tín dụng, các công ty tài chính được pháp luật cho phép cho vay.
Và nếu mà cái hoạt động cho vay giữa cá nhân với cá nhân.
Là hoạt động dân sự, pháp luật cho phép cái điều đó.
Và có quản lý, kiểm soát và cái hoạt động cho vay.
Của các tổ chức tín dụng, các công ty tài chính.
Thì pháp luật cũng cho phép, nhưng mà có sự quản lý bằng pháp luật.
Và đấy là pháp luật. Và những cái hoạt động tín dụng gọi là đen.
Có nghĩa là không tuân thủ quy định pháp luật về lãi suất.
Về thủ tục điều kiện cho vay.
Rồi là về phương thức đòi nợ.
Thì đó là tín dụng đen.
Và tín dụng đen rõ ràng là đã đen rồi.
Thì sẽ vấy bẩn, sẽ ảnh hưởng, sẽ thiệt hại.
Sẽ gây nhức nhối trong xã hội.
Cái mục đích của cái nhóm tín dụng đen hướng đến là lợi ích.
Là lãi suất, là thu lợi bất chính.
Chính vì vậy là cái mức lãi suất của tín dụng đen.
Thì chắc chắn là cao hơn và cao hơn rất nhiều lần.
Mức lãi suất mà pháp luật quy định.
Theo phân tích của luật sư Đặng Văn Cường.
Hiện nay nổi lên các hành vi đòi nợ.
Với rất nhiều chiêu trò.
Từ gọi điện đe dọa, chửi bới, tung ảnh nhạy cảm.
Và khủng bố tinh thần không chỉ đối với người vay.
Mà còn cả với người thân của họ.
Thậm chí trong thời gian vừa qua thì đối tượng đòi nợ.
Còn tấn công sang cả lãnh đạo các doanh nghiệp.
Nơi người vay tiền làm việc để đe dọa.
Luật sư Đặng Văn Cường có những phân tích.
Xung quanh hành vi đòi nợ xảy ra thời gian qua.
Pháp luật thì có quy định rất cụ thể.
Về đòi nợ.
Trước đây thì pháp luật cho phép.
Là dịch vụ đòi nợ, cung cấp dịch vụ đòi nợ.
Đó là một trong hình thức đầu tư.
Nhưng mà khi luật đầu tư 2020 sửa đổi.
Thì trước cái nạn tín dụng đen rất phức tạp như vậy.
Khó kiểm soát như vậy.
Thì Quốc hội đã điều chỉnh.
Luật đầu tư đã bỏ cái quy định là cho phép.
Là đầu tư trong lĩnh vực.
Hoạt động tín dụng. Cho nên là tất cả.
Các cái tổ chức mà.
Nhân danh là đòi nợ.
Dịch vụ đòi nợ, dịch vụ đòi nợ thuê như vậy.
Thì đều bị pháp luật cấm.
Vấn đề thứ hai nữa là pháp luật quy định.
Việc đòi nợ, về thủ tục đòi nợ.
Rồi điều kiện đòi nợ.
Rồi là các cái hành vi bị cấm.
Trong đòi nợ thì đã có quy định.
tại thông tư số bốn mươi ba năm hai nghìn mười sáu
Rồi là hiện nay thì được sửa đổi bởi.
thông tư số mười tám năm hai nghìn mười chín
Của ngân hàng nhà nước.
Thì cái đấy thì quy định là.
Việc đòi nợ thì nghiêm cấm.
Cái việc đe dọa, uy hiếp.
Tinh thần, xúc phạm.
Danh dự nhân phẩm của người.
Vay tài sản, người nợ tiền.
Và thứ hai nữa, đòi nợ thì chỉ được quyền.
Nhắc nợ từ 7 giờ sáng.
Cho đến 21 giờ tối.
Và một ngày nhắc nợ không quá 5 lần.
Và cái thủ tục nhắc nợ.
Thì có thể do hai bên thỏa thuận.
Được ghi trong cái hợp đồng vay tài sản.
Như vậy là pháp luật đã có những lường trước như vậy.
Nhưng mà thực tế cho thấy rằng là.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Thường là những đối tượng.
Có tiền án tiền sự, những đối tượng.
Bất chấp pháp luật và những đối tượng coi thường pháp luật.
Vâng, có thể nói tín dụng đen.
Đang là vấn nạn gây nhức nhối.
Và bức xúc trong xã hội.
Vậy làm thế nào để người dân nêu cao cảnh giác?
Không sập bẫy tín dụng đen.
Cũng như giải pháp nào nhằm ngăn chặn và đẩy lùi tín dụng đen?
Chúng ta cùng lắng nghe ý kiến từ luật sư Đặng Văn Cường.
Và cần phải tuyên truyền.
Để cho người dân hiểu được rằng là.
Đâu là tín dụng hợp pháp?
Đâu là tín dụng đen?
Các chiêu thức, phương thức, phương tiện.
Cách thức, thủ đoạn.
Của các đối tượng là như thế nào.
Để nhận diện tội phạm, nhận diện vi phạm.
Thứ hai nữa là khi mà.
Những đối tượng đó đã hoạt động rồi.
Đã có rất nhiều nạn nhân rồi.
Thì cái trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Phải vào cuộc kịp thời.
Phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh.
Và với những chế tài nghiêm khắc.
Thì mới tôi nghĩ rằng là mới có thể kiểm soát.
Tình hình. Chứ còn thì.
Trong xã hội ngày nay thì tín dụng đen.
Là một trong các loại tội phạm về công nghệ cao.
Tội phạm liên quan đến.
Không gian mạng và ngày càng phát triển.
Cho nên là.
Chính sách về nó, pháp luật về nó.
Và cái phương thức đấu tranh với nó.
Thì cần phải có những bổ sung hoàn thiện.
Và cần có những quyết tâm.
Có kế hoạch, có lộ trình.
Và phải có đáp ứng các điều kiện.
Thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa.
Thì chúng ta mới kiểm soát được.
Nạn tín dụng đen nói riêng.
Cũng như là tội phạm về công nghệ cao trên không gian mạng nói chung.
Và có thể thấy hệ lụy của tín dụng đen là rất nặng nề.
Nhiều nạn nhân thậm chí đã phải.
Tìm đến cái chết, nhiều gia đình.
Rơi vào cảnh khủng hoảng.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương cũng bị ảnh hưởng.
Do vậy, cùng với các phương án đấu tranh trấn áp.
Của lực lượng công an thì cũng rất cần sự chung tay.
Của toàn bộ các bộ ngành địa phương.
Trong công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Loại tội phạm này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại.
Thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc.
Tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990.

Tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn.
Tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Văn Huấn, sinh năm 1989.

Tại thôn Bắc Thọ, xã Ngư Lộc.
Huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m74 và có sẹo chấm.
Cách 1 cm sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị.
Cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.